Bộ Công Thương cho biết dù đã quá thời hạn giải trình mức phí và phụ phí thu thêm gần đây.
Nhưng Grab vẫn chưa báo cáo và xin lùi thời gian trả lời Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 7, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã có văn bản đề nghị Grab.
Cung cấp thông tin tài liệu, bao gồm danh mục và làm rõ các loại hình thức mức phí.
Phụ phí hiện nay được cộng trực tiếp vào giá cước hiển thị.
Đồng thời, Grab phải cung cấp thông tin chi tiết về việc áp dụng thu thêm các loại phí và phụ phí hiện nay.
Căn cứ tính phí, cơ sở và tiêu chí áp dụng, thời gian áp dụng.
Việc phân chia lợi nhuận của các loại phí phụ phí giữa Grab và tài xế.
Đề nghị này được đưa ra sau khi ứng dụng này thông báo áp dụng phụ phí thời tiết nắng nóng gay gắt.
Đối với nhiều thành phố, tỉnh thành tùy theo từng dịch vụ, dao động từ 3.000 đến 5.000 đồng một chuyến.
Tuy nhiên, kể từ thời điểm tung chính sách mới, Grab liên tục bị chỉ trích.
Do không đưa ra kế hoạch triển khai cụ thể đến tài xế và người tiêu dùng.